Đối với đối tượng Triệu Văn Đức, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Eng.
Xã Vũ Loan, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này cao 1m50 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Cũng phạm tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em và phải nhận quyết định truy nã.
Của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai là đối tượng Sùng Thị May.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngải Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m50 và có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Ngoài ra còn đối tượng Hoàng Văn Lâm sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 100.
Khu dây thép thị trấn Đồng Đăng.
huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn bị công an huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định truy nã về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.